Ngoài khơi, cơn bão Vàm Cỏ đang di chuyển.
Vào hồi 19 giờ tối nay, vị trí tâm bão vào khoảng 14 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông.
Cách phía nam đảo Luzon, Philippines vào khoảng 130 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, giật cấp 16.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được 20 hai mươi năm km và đi vào Biển Đông.
Đến 19 h ngày 12 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 15,4 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 600 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là 115 đến 135 km một giờ, giật cấp 15.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 13 đến 18 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 115 đến 120 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.